Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố vụ án giết người và hủy hoại tài sản.
Trong vụ khu nhà trọ bị phóng hỏa khiến một người tử vong xảy ra tại phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm vào tối ngày 31 tháng 3.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, khoảng 19 h ngày 31 tháng 3, căn nhà 6 tầng ở ngõ 60 thuộc tổ 4, phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm.
Bất ngờ xảy ra hỏa hoạn. Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện một thi thể nữ.
Quá trình điều tra xác định nạn nhân là nữ sinh năm 1997, quê ở xã Tản Lĩnh, huyện Ba Vì, Hà Nội, đang mang thai được 2 tháng và chuẩn bị kết hôn.
Nghi can gây ra vụ hỏa hoạn trên là Trần Thị Thanh Hải, sinh năm 1993, quê huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định, hiện đang ở quận Tây Hồ, Hà Nội.
Theo lời khai của Hải, do bực tức vì nghi ngờ gia đình anh Chẩu Việt Hoàng, sinh năm 1994 ở huyện Lâm Bình.
Tỉnh Tuyên Quang là bạn trai của Hải, ngăn cản chuyện tình cảm nên đối tượng đã lên kế hoạch mua xăng và diêm.
Mang đến nơi anh Hoàng Công Việt sinh năm 1990 cùng quê Tuyên Quang là anh họ của Hoàng thuê trọ để phóng hỏa đốt xe hòng trả thù.
Hành vi nguy hiểm của đối tượng Hải đã làm một người tử vong, 5 người khác bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Chín chiếc xe máy tại tầng 1 của căn nhà cháy rụi hoàn toàn, nhiều xe khác bị hư hỏng.
Được biết Hải đã có gia đình và đang trong quá trình ly thân. Hiện vụ việc.
Được điều tra làm rõ.
Xuất phát từ những mâu thuẫn không đáng có trong quá trình tương tác qua mạng xã hội.
Nhiều vụ hỗn chiến để giải quyết bất hòa đã xảy ra trên địa bàn tp Hcm, gây ra hệ lụy đau lòng.
Công an tp Hcm đã khởi tố nhiều án mạng tính chất đặc biệt, nghiêm trọng và triển khai nhiều biện pháp để đấu tranh và phòng ngừa.
Ngày 18 tháng 3 tại huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh xảy ra một vụ hỗn chiến trên địa bàn xã Xuân Thới Thượng.
làm một người chết, một người bị thương.
Nguyên nhân vụ việc xuất phát từ mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Theo đó, nhóm thanh niên khoảng chục người xách hung khí, rượt đuổi chém nhau trên đường.
Khi đến trước một tiệm tạp hóa trên đường Trần Văn Mười, gần giao lộ Xuân Thới Thượng 9, xã Xuân Thới Thượng, huyện Hóc Môn.
Thì một người ngã gục trên đường.
Hay mới đây nhất ngày 31 tháng 3, một vụ việc tương tự cũng xảy ra trên địa bàn quận Bình Tân, tp hcm.
Nguyên nhân xuất phát từ một đối tượng nữ trong nhóm này có lời qua tiếng lại với một nam thanh niên trên Facebook.
Dẫn đến mâu thuẫn rồi thách thức và đánh nhau bằng nhiều hung khí như dao tự chế, rựa, côn ba khúc.
Tấn công gây thương tích cho nạn nhân hơn 20%.
Vì mâu thuẫn xuất phát trên mạng xã hội nên việc truy xét các đối tượng cũng gặp nhiều khó khăn.
Trong quá trình đấu tranh khai thác các đối tượng thì quanh co, thường là quanh co.
Cho rằng là hẹn nhau để giải quyết như vậy là đúng pháp luật.
Đó là do hạn chế của pháp luật nên là chúng rất khó khăn.
Thứ hai nữa là do mâu thuẫn trên mạng, hẹn nhau trên mạng.
Thì cái quá trình mà mình truy xét, truy tìm hung khí rất là khó khăn.
Theo cơ quan công an, các đối tượng trong vụ án này đều có tuổi đời rất trẻ.
Có đối tượng chưa đủ 18 tuổi vẫn đang đi học.
Tuy nhiên, các đối tượng sử dụng không gian mạng thiếu chọn lọc, sự hiểu biết về pháp luật còn rất hạn chế.
Quá trình điều tra thì chúng tôi nhận thấy là chẳng hạn như là đây là một số lứa tuổi là ở còn tuổi thanh thiếu niên.
Còn đang đi học thì cái việc mà tuyên truyền pháp luật cho đến từng lứa tuổi học sinh này.
Thì chưa được rõ ràng.
Cho lắm, chẳng hạn như là quy định về độ tuổi chịu trách nhiệm hình sự.
Thì các đối tượng này cứ cho rằng là mình vẫn còn đang là học sinh dưới 18 tuổi.
Nên là không bị xử lý hình sự.
Nhưng thực chất ra những cái vụ việc mà rất nghiêm trọng như thế này.
Thì chỉ 14 tuổi trở lên là chúng ta đã bị chịu trách nhiệm về xử lý hình sự.
Trước thực trạng trên, Công an tp hcm đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ.
Nắm thông tin những vụ án xuất phát từ mâu thuẫn thách đố trên mạng xã hội.
Hẹn nhau giải quyết mâu thuẫn.
Dẫn đến hành vi giết người, cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng.
Từ đó đề ra những biện pháp đấu tranh phòng ngừa.
Rõ ràng chỉ từ những mâu thuẫn nhỏ.
Nhưng các đối tượng đã coi thường pháp luật, sẵn sàng tụ tập để giải quyết mâu thuẫn.
Gây mất trật tự hoang mang trong dư luận.
Vì vậy, bên cạnh công tác nắm tình hình.
Trên không gian mạng, công an các địa phương sẽ tăng cường tuần tra kiểm tra thanh thiếu niên.
Có biểu hiện nghi vấn mang theo hung khí, vũ khí nóng bên người.
Sử dụng các biện pháp nghiệp vụ để trấn áp trước khi các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Ban quản lý an toàn thực phẩm tp hcm cho biết.
Ủy ban Nhân dân thành phố đang xem xét thực hiện kỷ luật đối với một số cá nhân.
Thuộc Chi cục Chăn nuôi và Thú y tp hcm về buông lỏng quản lý để đường dây thịt bẩn.
Tại tp hcm lộng hành trong thời gian vừa qua.
Tại buổi họp báo diễn ra vào chiều ngày 4 tháng 4.
Ban quản lý an toàn thực phẩm tp hcm cho biết.
Việc quản lý giết mổ tại tp hcm hiện vẫn còn nhiều tồn tại.
Trước thông tin đường dây thịt heo bẩn tại tp hcm lộng hành tại huyện Củ Chi.
Ban quản lý an toàn thực phẩm tp hcm đã kiểm tra năm doanh nghiệp giết mổ và kinh doanh thịt heo.
Trong năm doanh nghiệp đó có hai đơn vị không kinh doanh thịt heo.
Phát hiện hai cơ sở tại huyện Hóc Môn đang lưu trữ 953 kg thịt heo bẩn.
Xứ phạt 50 triệu đồng và tiêu hủy hoàn toàn số thịt heo này.
Một cơ sở tại quận Bình Thạnh bị xứ phạt về việc kinh doanh thịt không có nguồn gốc.
Việc buông lỏng quản lý để đường dây thịt heo bẩn, thịt heo không rõ nguồn gốc tràn lan trên thị trường.
Đã được báo cáo lên Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Hiện Ủy ban nhân dân thành phố đang xem xét xử lý các cá nhân vi phạm tại Chi cục Chăn nuôi và Thú y.
Sáng nay ngày 4 tháng 4, Trung tâm Báo chí Thành phố Hồ Chí Minh đã công bố kế hoạch tổ chức lễ giỗ tổ Hùng Vương.
Năm 2022 tại khu tưởng niệm các vua Hùng, công viên lịch sử văn hóa dân tộc thành phố Thủ Đức.
Với nhiều hoạt động hứa hẹn là mang đến những trải nghiệm thú vị cho người dân.
Ngày 30 tháng 3, Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã có văn bản chấp thuận và cho phép công ty Veco Việt Nam.
tham gia tổ chức các nội dung trong lễ dỗ tổ hùng vương năm hai nghìn hai mươi
trước đó năm hai nghìn mười bốn ubnd tp hcm đã có văn bản chấp thuận và cho phép công ty vê cô việt nam
Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt, ngoài tỉnh Phú Thọ có Đình Hùng là chủ thể.
Thì lễ dâng hương tưởng niệm các vua Hùng còn có thành phố Hồ Chí Minh được thực hiện tại khu tưởng niệm các vua Hùng.
Trong công viên lịch sử văn hóa dân tộc tp Thủ Đức.
Với chủ đề Hội tụ tinh hoa văn hóa Việt Nam, chương trình lễ giỗ tổ Hùng Vương năm 2022.
Diễn ra trong 4 ngày, từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 4.
Trong đó ngày 10 tháng 4 nhằm mùng 10 tháng 3 âm lịch là ngày chính của lễ hội.
Sẽ diễn ra nghi thức lễ dân hương, thể hiện lòng biết ơn sâu sắc đối với các vua hùng.
Đã có công giữ nước và các bậc tiền nhân kiên cường chống giặc ngoại xâm giữ nước.
Các gian hàng trò chơi dân gian, khu vực ẩm thực ba miền, giới thiệu các món ăn đặc sản vùng miền.
Sẽ phục vụ liên tục trong thời gian diễn ra lễ giỗ tổ.
Đặc biệt khu trưng bày cổ vật với chủ đề 54 dân tộc anh em đại đoàn kết.
Sẽ trưng bày các cổ vật có ý nghĩa lịch sử gắn với công cuộc dựng nước và giữ nước của ông cha ta.
Hơn một tháng qua, Công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đã đồng loạt ra quân tổng kiểm soát.
Phương tiện giao thông cơ giới đường bộ và tuần tra xử lý người điều khiển các phương tiện tham gia giao thông.
Qua đó cũng đã phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm các vi phạm của người điều khiển xe.
Theo ghi nhận của phóng viên, lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Để thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giấy tờ, đo nồng độ cồn và thực hiện test nhanh chất ma túy.
Việc kiểm tra được thực hiện nhanh gọn, đúng quy trình.
Cán bộ trong tổ công tác thực hiện nhiệm vụ tuân thủ nghiêm ngặt các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Từ đầu năm 2022 đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Cẩm Mỹ đã phát hiện.
Lập biên bản 65 trường hợp, ra quyết định xử lý vi phạm hành chính 48 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Với tổng số tiền hơn 284 triệu đồng, tạm giữ 65 phương tiện.
Việc sử dụng rượu bia tham gia giao thông rất là nguy hiểm.
Thứ nhất là mình có chất kích thích ở trong người thì là mình điều khiển xe nó sẽ không được chính xác.
Và nó gây nguy hiểm cho hành khách cũng như là bản thân mình.
Với sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị, nhất là vai trò nòng cốt của lực lượng cảnh sát giao thông trật tự.
Trong việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền và tuần tra kiểm soát, phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Mà tình hình trực tự an toàn giao thông trên địa bàn tiếp tục có những chuyển biến tích cực.
Tai nạn giao thông đã được kiềm chế và đẩy lùi.
Việc tăng cường kiểm tra xử lý vi phạm về nồng độ cồn và ma túy đối với lái xe đã tác động tích cực đến ý thức.
Của người tham gia giao thông và nhận được sự đồng tình ủng hộ của người dân.
Phải tập trung vào công tác tuyên truyền, đặc biệt là những cái người mà như thợ hồ này.
Rồi những người mà làm điều khiển trực tiếp tới phương tiện, xây dựng một kế hoạch để công tác tuần tra.
Vào những giờ cao điểm, vào thứ bảy, chủ nhật và những ngày đám cưới, đám tiệc nhiều.
Thì mình sẽ.
Đưa nhiều lực lượng ra tất cả các tổ, tất cả các tuyến, vừa tuyên truyền vừa xử lý.
Có thể nói, cùng với sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng cảnh sát giao thông trật tự.
Mỗi người dân cần nêu cao ý thức tinh thần trách nhiệm, chấp hành nghiêm luật giao thông đường bộ.
Nói không với rượu bia cùng các chất kích thích khác khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Góp phần bảo vệ an toàn tính mạng của mình và người tham gia giao thông.
Tất cả vì sự bình yên trên những cung đường.